Tại tỉnh Quảng Nam, trong những tháng gần đây, dịch sốt xuất huyết đang bùng phát tại 17 trên 18 huyện, thị xã, thành phố và đang có dấu hiệu tăng mạnh.
Dù các ngành chức năng đã cảnh báo đến người dân, đồng thời sớm đưa ra những giải pháp để ứng phó.
Thế nhưng từ tháng 9 đến nay, số ca mắc sốt xuất huyết được ghi nhận tăng gấp nhiều lần so với những tháng trước đó.
Chỉ tính riêng trong 15 ngày đầu tháng 10, toàn tỉnh có thêm hơn 1.200 người mắc sốt xuất huyết.
Đang điều trị hết ngày thứ 5 tại khoa y học nhiệt đới Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Chị Huỳnh Thị Cúc cho biết, lúc mới phát sốt cứ nghĩ mình bị sốt thông thường nên nhờ người nhà đi mua thuốc về uống.
Đến 4 giờ sáng ngày hôm sau, toàn thân chị bị nhức mỏi, chân không đi nổi và được đưa ra bệnh viện cấp cứu.
Tại đây chị được lấy máu xét nghiệm và bác sĩ kết luận bị sốt xuất huyết.
Nó đỡ sốt nhưng nó còn đi máu chân răng với lại nó còn ngủ dậy.
Thì nó còn hơi chóng mặt một tí. Bây giờ nó phát ban ra thì nó ngứa.
Theo Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam cho biết, đến nay đơn vị đã tiếp nhận và điều trị hơn 440 trường hợp bệnh nhân sốt xuất huyết.
Tăng gấp 3 lần so với cùng kỳ năm trước.
Dự báo trong những tháng còn lại của năm 2019, số lượng ca bệnh sốt xuất huyết sẽ tiếp tục tăng cao.
Cho đến thời điểm hiện tại thì năm nay cũng có một số trường hợp là sốt xuất huyết đang biểu hiện nặng hơn.
Các năm trước, chúng tôi cũng tiếp nhận một số trường hợp.
Là sốc sốt xuất huyết và một số trường hợp là xuất huyết phải truyền máu cho đến thời điểm hiện tại.
Thì may mắn là cho đến thời điểm này thì những trường hợp nặng như vậy cũng đã hồi phục.
Chưa có trường hợp nào tử vong tại Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam.
Phải nói rằng sốt huyết thì năm nay nó gia tăng và đặc biệt là cái thời gian đến bệnh thường là các cái tháng.
trước tình hình đó trung tâm kiểm soát bệnh tật tqn
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Quảng Nam cũng đã có những văn bản hướng dẫn và chỉ đạo tất cả các địa phương chủ động trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Và cũng đã chuẩn bị đầy đủ hóa chất, vật tư, các cái máy phun cấp về cho các huyện để sẵn sàng triển khai công tác phun hóa chất diệt muỗi.
Và cũng đã có cái văn bản chỉ đạo các cơ sở khám chữa bệnh tích cực.
Phát hiện, cương quyết không để tử vong sốt xuất huyết.
Dự báo trong tháng 11 tới, dịch sốt xuất huyết sẽ bùng phát mạnh.
Do vậy, ngành y tế tỉnh Quảng Nam đang tăng cường các biện pháp truyền thông, đôn đốc các địa phương thực hiện chiến dịch vệ sinh môi trường.
Mặt khác, ngành y tế đã yêu cầu các cơ sở y tế làm tốt công tác điều trị, hướng dẫn người bệnh tuân thủ theo hướng dẫn của bác sĩ và chữa bệnh theo phác đồ điều trị để tránh xảy ra tử vong.